Về vị lãnh tụ kính yêu và đặc biệt là lý tưởng sống của người được cất giữ trong trái tim của người cựu chiến binh, người con xứ đạo kiên cường.

Bác đấy rất là ân tình, từ cái lời ăn tiếng nói rất đơn giản mà cụ thể lắm. Thế cho nên là thấy cảm xúc động khi mà sưu tầm được cái bộ sưu tập ảnh của bác và các kỳ đại hội Đảng.
Thì là ông thấy là rất là xúc động mà thấy phấn khởi.
Hàng tuần, hàng tháng vào định kỳ các thời điểm hoạt động ngoài giờ đến lớp.
Hoặc là các buổi sinh hoạt chào cờ đầu tuần.
Thì chúng tôi hay mời ông Hoàng Long Nhãn đến để nói chuyện chuyên đề.
Về tấm gương đạo đức Hồ Chí Minh cho tập thể cán bộ, giáo viên, nhân viên trong nhà trường.
Đặc biệt là giáo dục đạo đức cho các em học sinh.
Đã tạo một cái động lực rất lớn cho các em ý thức được trách nhiệm của mình.
Trong việc học tập, rèn luyện đạo đức như thế nào.
Để sau này ra ngoài đời lập nghiệp, trở thành một người công dân có ích cho xã hội.
Ông Nhãn năm nay đã 74 tuổi.
Sức khỏe của ông đã yếu đi nhiều sau cơn bạo bệnh từ cuối năm 2012.
Trí nhớ của ông cũng vì thế mà bị giảm sút.
Nhưng thật kỳ lạ, ông có thể quên đi nhiều thứ.
Sau những câu chuyện về Đảng, về Bác Hồ.
Và cuộc hành trình sưu tầm ảnh của bác thì vẫn còn vẹn nguyên trong ký ức.
Bây giờ tặng cho bảo tàng, nhưng mà tôi vẫn ý niệm là đấy, các cái.
Các đồng chí lãnh đạo của xã xuống thăm cho những cái tư liệu.
Những cái là tôi vẫn nhiệt tình chăm chú nghe, xem và sưu tầm những cái tư liệu này.
Để làm cái kỷ niệm truyền thống.
Cá nhân ông Nhãn đã nhận được nhiều phần thưởng giấy khen cao quý.
Đặc biệt là bằng khen của Thủ tướng Chính phủ vì đã có thành tích xuất sắc.
Trong thực hiện phong trào học tập và làm theo tấm gương đạo đức Hồ Chí Minh.
Song với ông, thông qua cuốn tư liệu mà ông sưu tầm được sẽ góp thêm phần.
Để những câu chuyện, hình ảnh về Bác Hồ tiếp tục được người dân khắp nơi.
Đặc biệt là bà con Công giáo quê hương ông kể mãi cho nhau nghe.
Đó cũng là phần thưởng, là món quà vô giá đối với ông. Thưa quý vị và các bạn, phóng sự chuyện về người Công giáo.